Vua Charles Đệ Tam đã có bài phát biểu khai mạc Quốc hội Anh đầu tiên, công bố chương trình lập pháp cuối cùng của chính phủ của Đảng Bảo thủ.
Trước cuộc tổng tuyển cử tiếp theo dự kiến sẽ diễn ra muộn nhất vào đầu năm 2025.
Là bài phát biểu khai mạc quốc hội đầu tiên của một vị vua nước Anh kể từ năm 1950, bài phát biểu của vua Charles đệ Tam công bố 21 dự luật.
Mà theo Thủ tướng Rishi Sunak là kế hoạch giúp Vương quốc Anh thịnh vượng hơn, đổi mới hơn và an toàn hơn.
Bài phát biểu chỉ ra ưu tiên hàng đầu trong chương trình lập pháp của chính phủ là phát triển nền kinh tế với các dự luật về cấp phép khai thác dầu khí hàng năm.
Đầu tư vào lĩnh vực giao thông, bảo vệ người tiêu dùng khỏi các khoản phí gian lận và việc tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Thủ tướng Sunak nhấn mạnh, với bài phát biểu của nhà vua, chính phủ đã sẵn sàng đối mặt với những thách thức nhằm thay đổi đất nước vì mục tiêu lâu dài và một tương lai tốt đẹp hơn mà người dân Anh xứng đáng được hưởng.
Bài phát biểu khai mạc Quốc hội của vua Charles Đệ Tam là cơ hội để Thủ tướng Sunak đưa ra trọng tâm chương trình nghị sự của ông khi cuộc tổng tuyển cử đang đến gần.
Trong các cuộc thăm dò dư luận gần đây, đảng bảo thủ cầm quyền đang bị công đảng đối lập bỏ xa.